Như bạn có thể biết, BA2 được gọi là Omicron tàng hình.
Đó là bởi vì nó không hiển thị trong các bài kiểm tra PCR như một lỗi đích của gen S theo cách của Omicron.
Do đó, các phòng thí nghiệm phải thực hiện thêm một bước và giải trình tự virus để tìm ra biến thể này, ông Sato cho biết.
Theo ông Sato, thiết lập một phương pháp để phát hiện BA2 cụ thể sẽ là điều đầu tiên mà quốc gia cần phải làm.
Deborah Filler, nhà virus học.
Tại Đại học Y khoa Washington, Mỹ, người đã xem xét nghiên cứu đồng ý.
Có vẻ như chúng ta đang xem xét một chữ cái tiếng Hy Lạp mới ở đây.
BA2 dễ lây lan hơn Omicron khoảng 30 đến 50%. Biến thể phụ này đã được phát hiện ở 74 quốc gia và 47 tiểu bang của Mỹ.
Trong khi thế giới vẫn đang lo ngại về mức độ nguy hiểm của biến thể Omicron và các biến thể phụ của nó.
Thì Cuba đã ngăn chặn thành công biến thể này.
Đất nước này có bí quyết gì khác so với các quốc gia đang chật vật?
Hãy cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Ông Amilcar Pereira Riveron, nhà virus học tại Brazil, cho biết dù số ca bệnh rất khác nhau ở từng quốc gia do phụ thuộc vào tỷ lệ xét nghiệm.
Nhưng có vẻ Omicron đã chật vật hơn để lây nhiễm cho người dân Cuba.
Hãy làm tăng tỷ lệ tử vong hoặc bệnh nặng tại nước này.
Có vẻ như Omicron không tạo ra tác động như biến chủng Delta cũng như không gây sức ép nhiều lên hệ thống y tế Cuba.
Ông Pere Riveron nhận định.
Ở nhiều nước, trẻ nhỏ đặc biệt trở nên dễ tổn thương trước làn sóng dịch do Omicron khi một số loại vaccine COVID-19.
Trong đó có hãng dược Pfizer, Moderna và Johnson Johnson vẫn chưa được giới chức y tế toàn cầu phê duyệt cho trẻ dưới 5 tuổi.
Trong khi đó, Cuba đã tự phát triển vaccine COVID-19 và trở thành nước đầu tiên trên thế giới tiêm chủng đại trà cho trẻ từ 2 tuổi trở lên.
Theo dữ liệu chính thức của Cuba, 96% tổng dân số.
Trẻ em nước này đã được chủng ngừa đầy đủ mà không ghi nhận các tác dụng phụ nghiêm trọng nào.
Ông Eduardo Martin, Chủ tịch công ty dược phẩm nhà nước Cuba BioCubaFarma.
Cho biết chiến lược tiêm chủng đã khiến cho Cuba trở nên khác biệt so với các nước khác trong cuộc chiến chống Omicron.
Ở những nơi khác trên thế giới, virus đang lây nhiễm và ngày càng nhiều hơn ở trẻ em.
Song điều đó không xảy ra tại Cuba, ông Martin nhấn mạnh.
Theo các chuyên gia Cuba và các nước, việc.
Chú trọng chủng ngừa cho trẻ em, chiến dịch tiêm chủng rộng khắp cả nước.
Chiến dịch tiêm tăng cường nhanh và miễn dịch lai kết hợp giữa miễn dịch do từng là F0 và tiêm chủng.
Trong các đợt bùng dịch trước đã giúp cho Cuba ngăn chặn thành công biến thể Omicron.